Gần đây, một số người dân ở thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn rất lo lắng vì tình trạng đổ đất đá tràn lan khi thực hiện dự án.
Tình trạng này đã đe dọa trực tiếp đến các diện tích đất sản xuất, ao cá và kế sinh nhai của nhiều hộ dân ở địa phương.
Đây là công trường thực hiện dự án xây dựng khu dân thôn Dày ở phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn.
Tổng khối lượng đất đá san ủi để tạo mặt bằng hơn 400.000 mét khối.
Gần đây những đoàn xe nườm nượp chở đất đá đi đổ xuống lòng khe, tạo thành những núi đất cách chỗ san ủi vài trăm mét.
Lo ngại nhất là phía dưới những núi đất đá này là ao cá, ruộng vườn và xa hơn là nơi ở của hàng chục hộ dân. Tôi thì không muốn cho đổ đất, những cái hộ ở bên trên cũng cho đổ đất thì bây giờ ý kiến của gia đình tôi, tôi muốn cho kè lên một tí, không thì sau này đất nó tụt xuống ao của tôi. Bản thân.
Gia đình thì làm ao đây thì là rất là lo lắng, bởi vì nuôi được con cá thì là rất mất nhiều công.
Mà trên đầu nguồn người ta đổ đất rồi là chỉ sợ là nước nó chảy xuống đây là lấp hết ao thôi.
Để thực hiện dự án, Phòng Kinh tế thành phố Bắc Kạn chấp thuận cho công ty cổ phần xây dựng Thăng Long là đơn vị thi công dự án đổ hơn 4.800 khối đất đá xuống đất rừng sản xuất của hai hộ dân ở khu vực này.
Tuy nhiên, đơn vị này đã đổ khối lượng đất đá vượt gấp nhiều lần cho phép.
Ngoài ra, chiều cao tối đa tính từ lòng khe chỉ được phép cao khoảng 2 mét, nhưng đến nay những núi đất đá này đã cao hàng chục mét.
Trước thực trạng trên, các cơ quan chức năng của tỉnh Bắc Kạn sớm làm rõ để không làm ảnh hưởng tới cuộc sống của người dân nơi đây.